Kỳ họp lần thứ 6 Ủy ban Liên Chính phủ về Kinh tế Thương mại giữa Việt Nam và Argentina.
Vừa diễn ra tại thủ đô của Argentina dưới sự chủ trì của Thứ trưởng Bộ Công Thương Việt Nam.
Và Quốc vụ Khanh phụ trách kinh tế quốc tế, Bộ Ngoại giao và Tôn giáo Argentina.
Phát biểu tại phiên họp toàn thể, Quốc vụ Khanh Reiser đánh giá từ sau kỳ họp lần 5 của Ủy ban Liên Chính phủ.
Giữa hai nước được tổ chức năm 2016 tại Hà Nội và phiên họp giữa kỳ tổ chức vào tháng 10 năm 2017.
Tại Buenos Aires, mối quan hệ hợp tác chặt chẽ đã và đang được hai bên hiện thực hóa.
Thông qua việc cùng nhau triển khai thực hiện có hiệu quả một số dự án hợp tác kỹ thuật.
Về phần mình, Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải cho rằng để thúc đẩy kim ngạch thương mại và đầu tư.
Cũng như hợp tác sâu rộng và toàn diện trên các lĩnh vực, hai nước cần tăng cường hơn nữa cơ chế trao đổi thông tin thường xuyên.
Đẩy mạnh các đoàn doanh nghiệp, xúc tiến thương mại, đầu tư, trao đổi văn hóa.
Tại kỳ họp lần này, Cơ quan Đầu tư và Thương mại Quốc tế Argentina và Cục Xúc tiến Thương mại thuộc Bộ Công Thương Việt Nam.
Đã ký kết một biên bản ghi nhớ, qua đó tạo điều kiện cho các hoạt động thúc đẩy thương mại và đầu tư giữa Argentina và Việt Nam.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải và Quốc vụ Khanh phụ trách kinh tế quốc tế, Bộ Ngoại giao và Tôn giáo Argentina.
Đã ký biên bản kỳ họp lần thứ 6 Ủy ban Liên Chính phủ về Kinh tế Thương mại giữa Việt Nam và Argentina.